Quý vị khán giả đang theo dõi thông tin cập nhật mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Quý vị thân mến, tại châu Phi, dù rất nhiều người chưa được tiêm vaccine, nhưng đã có hàng triệu liều vaccine bị vứt bỏ.
Lý do là châu Phi đang chống lại vaccine, do dân không muốn tiêm hay còn lý do nào khác? Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu.
Chính phủ các nước châu Phi đã kêu gọi sự hỗ trợ vaccine từ các quốc gia và nhà sản xuất trên khắp thế giới để có thể bắt kịp tốc độ tiêm chủng của các khu vực giàu có hơn, nơi việc triển khai vaccine diễn ra rầm rộ suốt hơn một năm qua.
Tuy nhiên, do tốc độ cung cấp tăng lên trong những tuần gần đây, một số quốc gia đã phải vật lộn để theo kịp số lượng lớn vaccine được chuyển đến nước mình.
Có vấn đề về hậu cần, sự chần chừ trong quyết định tiêm của người dân so với thời hạn sử dụng ngắn của vaccine đều khiến nhiều liều vaccine hết hạn, theo hãng.
Tin Reuters. Tỷ lệ tiêm chủng thấp tại châu Phi có thể làm tăng nguy cơ kéo dài đại dịch cũng như khả năng xuất hiện các biến thể mới.
Chẳng hạn như biến thể Omicron lần đầu tiên được xác định ở Nam Phi và hiện đang lan rộng ở nhiều quốc gia khu vực.
Ông Ousseynou Badiane, phụ trách chương trình tiêm chủng mở rộng Senegal cho biết, vấn đề chính là do sự do dự về vaccine.
Số ca nhiễm đang giảm dần, vậy mà người dân vẫn thắc mắc rằng tại sao lại tiêm vaccine lại quan trọng đến như vậy nếu dịch bệnh không còn nữa.
Theo ông Pandian, phần lớn số vaccine hết hạn là loại vaccine do hãng dược Anh AstraZeneca sản xuất và cung cấp cho nước này thông qua COVAX.
Chương trình tiếp cận toàn cầu vaccine COVID-19 do Tổ chức Y tế Thế giới đứng đầu.
Theo số liệu thống kê từ trang Worldometer.info, Senegal đã ghi nhận hơn 74.000 ca nhiễm COVID-19 và 1.886 ca tử vong.
Thấp hơn nhiều so với số ca nhiễm và tử vong ở nhiều quốc gia bị ảnh hưởng nặng nề hơn.
Tốc độ lây nhiễm ở quốc gia này đã giảm xuống kể từ đợt bùng phát.
Thứ ba vào tháng 7 đã thúc đẩy nhu cầu tiêm vaccine tăng đột biến.
Quốc gia châu Phi này thỉnh thoảng không ghi nhận trường hợp nhiễm mới hàng ngày.
Tuy nhiên, sự thờ ơ của người dân ở thời điểm hiện tại đã làm ảnh hưởng đến thời hạn sử dụng của vaccine.
Số liệu của Reuters cho thấy Senegal đã tiêm gần 2 triệu liều vaccine cho đến nay.
Với tỷ lệ người trưởng thành tiêm đủ hai mũi chỉ ở mức 5,9% dân số.
Ông Badian cho biết Senegal hiện tiêm chủng cho từ 1.000 đến 2.000 người mỗi ngày.
Giảm so với con số trung bình 15.000 mỗi ngày trong mùa hè.
Với tốc độ này, Senegal sẽ không thể sử dụng tất cả những liều vaccine mà quốc gia này đang lưu trữ.
Người đứng đầu chương trình tiêm chủng của Senegal nói.
Ông không lạc quan về việc có thể sử dụng 200.000 liều vaccine trước khi chúng hết hạn vào cuối tháng 12.
Một phần của vấn đề này là do thời hạn sử dụng ngắn của những liều vaccine.
Do các nhà tài trợ từ Mỹ và Trung Quốc cung cấp cho Senegal.
Quốc gia này đã từ chối việc sử dụng có thời hạn ngắn hơn 3 tháng.
Nhưng ngay cả điều này cũng gây ra nhiều khó khăn.
ông badean hiểu rằng
Hy vọng chính phủ có thể đưa ra một số hạn chế đối với những người chưa được tiêm phòng.
Để tăng tốc độ tiêm chủng.
Bao gồm cả việc sử dụng thẻ sức khỏe như nhiều quốc gia khác đã làm.
Cùng ngày, ông Fessen Suez, lãnh đạo cơ quan phát triển chăm sóc sức khỏe ban đầu quốc gia của Nigeria.
NIPACDA cho hay nước này sẽ hủy bỏ khoảng 1 triệu liều vaccine COVID-19 hết hạn, Reuters đưa tin.
Theo ông Suet, NPHCDA đang làm việc với cơ quan quốc gia Nigeria.
về quản lý và kiểm soát thực phẩm và dược phẩm.
Để đặt lịch hủy số liều vaccine trên.
Tuần trước, Bộ trưởng Y tế Nigeria nói.
Một số lô vaccine ngừa COVID-19 do các quốc gia giàu có ở phương Tây tài trợ.
Chỉ còn hạn sử dụng vài tuần.
Điều này làm tăng thêm thách thức trong việc tiêm vaccine cho người dân.
Tính đến thời điểm hiện tại, chưa đến 4% dân số trưởng thành ở Nigeria.
Quốc gia đông dân nhất châu Phi với hơn 200 triệu người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Ông Suet cho biết Nigeria trước đây đã từng chấp nhận vaccine còn ít hạn sử dụng.
Từ các nhà tài trợ quốc tế.
Nhằm cố gắng sử dụng chúng thật nhanh và đem lại mức độ bảo vệ nhất định.
Cho người dân trong bối cảnh khan hiếm nguồn cung.
Tuy nhiên, lãnh đạo NPHCDA nhấn mạnh hiện tại Nigeria sẽ không chấp nhận.
Những liều vaccine còn ít hạn sử dụng nữa, theo quyết định từ một ủy ban của Tổng thống.
Tháng trước, Nigeria cũng đã phải hủy bỏ khoảng 1 triệu liều vaccine ngừa COVID-19.
Đã hết hạn mà chưa được sử dụng.
Như vậy, chỉ vì chần chừ trong quyết định tiêm chủng mà rất nhiều nguy hiểm.
Đang rình rập người dân ở châu Phi.
Nếu trước sự do dự chần chừ của người dân, các cơ quan chức năng ở địa phương.
Có những biện pháp bắt buộc tiêm chủng phòng dịch mạnh tay hơn.
Thì châu lục này sẽ không bị bỏ lại phía sau do tỷ lệ tiêm chủng quá thấp.
Và hàng triệu liều vaccine không bị quá hạn phải hủy bỏ một cách phung phí như vậy.
Theo báo cáo gần đây nhất của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Hơn 1 tỷ người trên thế giới đã được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Gần 6 tỷ liều vaccine đã được phân phối toàn cầu.
Song chỉ 2% trong số này đến được châu Phi.
Thực tế này đang khiến WHO lo ngại.
Lục địa đen sẽ bị bỏ lại phía sau trong cuộc chiến với đại dịch.
Trong bối cảnh biến chủng Omicron của virus SARS-CoV-2 có xu hướng lan rộng.
Các quốc gia châu Phi đang tăng cường biện pháp kiểm soát.
Khi các ca nhiễm COVID-19 mới ở châu lục này.
Trên thực tế, phần lớn các nước châu Phi không có đủ nguồn lực tài chính.
Để sở hữu vaccine phòng covid mười chín.
WHO ước tính chỉ 25% các nước châu Phi có đủ ngân sách cho chương trình tiêm chủng.
Hầu hết quốc gia tiếp cận vaccine thông qua cơ chế phân phối vaccine của Liên Hợp Quốc.
Covax hoặc được các nước giàu viện trợ.
Bên cạnh đó, nhóm đặc trách mua sắm vaccine phòng COVID-19 AVAT của Liên minh châu Phi.
AU cũng giúp đỡ các thành viên.
Tuy nhiên, cả COVAX và AVAT đều phải phụ thuộc vào nguồn cung vaccine.
Từ các hãng sản xuất vốn luôn ưu tiên cho các nước phát triển với lượng đặt hàng lớn.
Vào thời điểm hiện tại, nhiều quốc gia bắt đầu tiêm mũi thứ ba cho người dân.
Nên lượng vaccine dư thừa để chuyển nhượng cho các nước nghèo không nhiều.
Ngoài ra, đại dịch cũng làm bộc lộ những lỗ hổng lớn của hệ thống y tế.
Nhiều nước châu Phi, trong đó thách thức lớn nhất là tình trạng thiếu dữ liệu.
Theo trang Africa News, hơn 50% trẻ em ở lục địa này không tồn tại hợp pháp.
Vì không được đăng ký khai sinh.
Chỉ khoảng 10% số ca tử vong được khai báo chính thức so với 98% ở châu Âu.
Con số này thực sự đáng lo ngại vào thời điểm các quốc gia thường xuyên cập nhật.
số người tử vong do covid mười chín
Một vấn đề khác là khả năng tiếp cận dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Đối với người dân nghèo ở lục địa đen.
năm hai nghìn hai mươi một chỉ mười quốc gia có thể cùng phát triển
Quốc gia có thể cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe miễn phí cho công dân gồm.
Dù cách đây tròn một thập kỷ, nhiều thành viên của AU cam kết dành ít nhất 15% ngân sách.
Cho lĩnh vực y tế, nhưng đến nay rất ít quốc gia đáp ứng được kế hoạch này.
Đây là một phần nguyên nhân dẫn tới tình trạng thiếu thốn cơ sở hạ tầng.
và nguồn nhân lực khám chữa bệnh.
Nạn chảy máu chất xám trong lĩnh vực y tế cũng là một bài toán chưa tìm được lời giải.
Ước tính đến năm 2030, châu Phi sẽ thiếu hụt 6,1 triệu lao động làm việc trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe.
Với thực tế như hiện nay, dù có đủ vaccine phòng COVID-19, châu Phi cũng không thể đẩy mạnh chương trình tiêm phòng.
Việc phát hiện biến chủng mới Omicron ở miền Nam châu Phi làm dấy lên lo ngại cho rằng.
Tỷ lệ tiêm chủng thấp có thể thúc đẩy sự xuất hiện của các biến chủng tiếp theo của virus SARS-CoV-2.
Sau đó, các biến chủng có thể lây lan tới những khu vực khác trên thế giới, nơi có tỷ lệ tiêm chủng cao hơn.
Mới đây, tiến sĩ Mo Ibrahim, nhà sáng lập Quỹ hỗ trợ châu Phi cùng tên lưu ý.
Sự xuất hiện của biến chủng Omicron là lời nhắc nhở chúng ta rằng dịch COVID-19 vẫn là mối đe dọa toàn cầu.
Và tiêm phòng là cách duy nhất vượt qua đại dịch này.
Theo các chuyên gia WHO, khi tất cả các khu vực trên thế giới được tiếp cận vaccine đồng đều.
Đại dịch mới có thể được kiểm soát.
quý vị thân mến trước châu phi cũng có rất nhiều nước phải hối hộ
Phi cũng có rất nhiều nước phải hối tiếc muộn màng khi chần chừ tiêm chủng.
Dịch Covid-19 đã cướp đi sinh mạng của rất nhiều người trên thế giới, làm tan nát rất nhiều gia đình.
Bởi thế, đừng để vì bất cứ lý do chủ quan nào đe dọa đến tính mạng của bản thân.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.